Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 1087 về việc tăng cường quản lý công tác đấu giá quyền khai thác khoáng sản là vật liệu xây dựng thông thường.
Công điện nêu rõ, trên địa bàn thành phố Hà Nội vừa qua, kết quả trúng đấu giá cấp quyền khai thác ba mỏ cát Liên Mạc, quận Bắc Từ Liêm, Châu Sơn và Tây Đằng Minh Châu, huyện Ba Vì cao gấp nhiều lần so với giá khởi điểm.
Có yếu tố bất thường, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm, có thể tạo ra hiệu ứng đối với phát triển kinh tế xã hội và thị trường vật liệu xây dựng.
Để quản lý công tác đấu giá quyền khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường chặt chẽ và đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội chỉ đạo rà soát toàn bộ quy trình đấu giá, không để tổ chức, cá nhân lợi dụng sơ hở trong quản lý.
Để trục lợi, thất thoát lãng phí, lợi ích nhóm. Trường hợp vi phạm trong đấu giá ba mỏ cát phải được phát hiện sớm và xử lý.
Ngăn chặn hành vi lợi dụng đấu giá để đẩy giá, gây nhiễu loạn thị trường, trục lợi, báo cáo Thủ tướng trước ngày 20 tháng 11.
Đối với các bộ ngành liên quan, trong đó có Bộ Công an, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương tăng cường nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định pháp luật trong việc đấu giá, cấp quyền khai thác khoáng sản.
Trước đó ngày năm và 6 tháng 11, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội hoàn thành việc tổ chức đấu giá quyền khai thác ba mỏ cát trên địa bàn.
tổ chức cá nhân trả trong các phiên đấu giá là gần một bảy trăm linh tỷ đồng so với giá khởi điểm là hai mươi bốn tỷ đồng
tổ chức cá nhân trả trong các phiên đấu giá là gần một bảy trăm linh tỷ đồng so với giá khởi điểm là hai mươi bốn tỷ đồng

Nước có thể giảm đồng loạt. Trong đó, giá xăng sẽ giảm từ 160 đến 400 đồng một lít tùy loại.
Còn giá dầu bán lẻ trong nước vào ngày mai có khả năng giảm từ 450 đến 700 đồng một lít.
Trong trường hợp Liên Bộ Công Thương Tài chính trích quỹ bình ổn giá xăng.
Thì giá xăng có thể giữ nguyên.
Tính từ đầu năm đến nay, giá xăng đã trải qua 31 lần điều chỉnh.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án tổ chức mang thai hộ.
Và mua bán mô nội tạng cơ thể người.
Theo cơ quan điều tra thì đây là vụ án tổ chức mang thai hộ lớn nhất khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Và mua bán mô nội tạng cơ thể người có phạm vi toàn quốc.
Hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can.
Cơ quan công an xác định từ năm 2018, Trần Tuấn Anh, chú tại tỉnh Hà Nam.
Đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế và khoa thận để tìm kiếm bệnh nhân có nhu cầu ghép thận.
Giao giá một quả thận từ 800 triệu đồng đến 1,3 tỷ đồng.
Trần Việt Thành là đối tượng trung gian.
Mỗi trường hợp bán thận thành công, Tuấn Anh chi trả cho Thành từ 100 đến 110 triệu đồng.
Ngoài ra trong chuyên án này, lực lượng công an còn phát hiện thêm hai đối tượng là Nguyễn Thị Thu Hà.
chú tỉnh Quảng Bình và Nguyễn Văn Ninh, chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Hai đối tượng cũng đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế tìm người có nhu cầu ghép thận.
Để môi giới mua bán ghép thận.
Sau khi trừ các khoản, Hà và Ninh thu lợi khoảng 100 triệu đồng mỗi ca.
Hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can.
Đối với Trần Tuấn Anh, Trần Việt Thành, Nguyễn Thị Thu Hà, Nguyễn Văn Ninh.
Về tội mua bán, chiếm đoạt mô hoặc bộ phận cơ thể người.
Sáng nay tại khu vực xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang một đối tượng người Lào.
Đang mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đó là Thảo Nao Ly, trú tại tỉnh Hủa Phan, Lào.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg nhựa thuốc phiện, 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Một dao nhọn, một điện thoại di động.
Đối tượng Ly khai nhận trước đó lợi dụng đêm tối, địa hình đồi núi.
Đã vượt biên giới vận chuyển số ma túy trên để bán cho một đối tượng người Việt Nam.
Tuy nhiên khi đến địa bàn xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã chống trả quyết liệt.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã khống chế được đối tượng cùng với toàn bộ tang vật.
Quá trình bắt giữ đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Với hành vi trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ba đối tượng gồm Phạm Ngọc Thảo, Lê Quốc Tuấn, Ninh Ngọc Vinh cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Liên quan tới vụ án, Đặng Thị Toan trú tại tỉnh Đồng Nai cũng đã bị khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhưng được tại ngoại do nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Theo hồ sơ của lực lượng.
Công an, chỉ trong một thời gian ngắn, Thảo, Toan đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai rồi mang bán cho Tuấn và Vinh.
Và hai người khác chưa rõ lai lịch để lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Vào cuộc điều tra, công an đã tiến hành bắt giữ 4 đối tượng trên để xử lý.
Qua đấu tranh, Thảo còn khai nhận đã thực hiện thêm 4 vụ tại tỉnh Bình Thuận và tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam.
Nguyễn Thanh Cường, chú tại huyện Ninh Phước về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Liên quan đến vụ án này và cùng với tội danh nêu trên, vào ngày 15 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước cũng đã khởi tố bắt tạm giam.
Ngô Viết Tâm, biệt danh Tâm Phà, trú tại phường Đạo Long, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Trước khi bị bắt, Tâm và Cường đã thực hiện hành vi bắt giữ một người dân trú tại phường Đô Vinh.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm chỉ vì nạn nhân nợ tiền của Tâm mà chưa trả.